Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, tiểu dự án trạm 110 kV Krông Năng tỉnh Đắk Lắk và đầu nối bị chậm tiến độ so với kế hoạch.
Ngay sau khi tình hình dịch bệnh có chuyển biến tích cực, chủ đầu tư cùng các đơn vị thi công đã nhanh chóng tập trung mọi nguồn lực.
Triển khai các hạng mục cuối cùng và dự kiến đóng điện trạm này trong cuối tháng 10 năm 2020.
Tháng 3 năm 2019, dự án trạm biến áp 110 kV Krông Năng và đấu nối do Ban Quản lý Dự án Lưới điện miền Trung làm chủ đầu tư.
Chính thức được khởi công. Trạm được xây dựng tại Buôn Jun, xã Gia huyện Krông Năng, với tổng vốn đầu tư gần 144 tỷ đồng.
Qua hơn một năm triển khai, hiện nay các đơn vị thi công đã cơ bản hoàn thành các hạng mục xây dựng và tiến hành các công việc cuối cùng trên lưới điện.
Với sự nỗ lực, hiện tại các hạng mục của công trình đều được triển khai thuận lợi, bảo đảm an toàn, chất lượng trong quá trình thi công.
Để sớm đưa tiểu dự án trạm 110 kV Krông Năng đi vào vận hành, góp phần nâng cao chất lượng cung ứng điện.
Phục vụ nhu cầu phát triển kinh tế xã hội và đời sống của nhân dân khu vực huyện Krông Năng và các vùng lân cận của tỉnh Đắk Lắk.